Khôn lường. Tại tuyến đường Lương Văn Can, rất nhiều đồ chơi với đa dạng mặt hàng được bày bán, từ trong nhà tới vỉa hè.
Theo quan sát thì đồ chơi Trung Quốc chiếm thị phần lớn nhất và cũng có giá thành rẻ nhất.
Trong vai người mua hàng, chúng tôi được người bán tư vấn nhiệt tình.
Người này cho biết chỉ cần bỏ ra vài chục nghìn đồng là đã có thể mua được những loại đồ chơi mà trẻ em rất yêu thích.
Trong khi nếu vào các cửa hàng lớn thì giá phải lên tới hàng trăm nghìn, thậm chí hàng triệu đồng.
Hầu hết các sản phẩm này làm bằng nhựa với đủ màu sắc, hình thù.
Tuy nhiên, làm từ nhựa gì thì người bán không biết vì trên sản phẩm không có thông tin cụ thể.
Những thông tin khác cũng chỉ được người bán trả lời đầy cảm tính.
Ok, chị nó đi đâu thì vì làm gì có cái gì.
Ra chơi người ta vẫn chơi có sao đâu, nếu mà được độc hại người ta lần sau người ta chả đến nữa.
Khi chúng tôi bày tỏ lo ngại về nguyên liệu tạo ra sản phẩm thì được người bán trấn an.
Em ơi, em yên tâm đi, tại vì cả nước người ta chơi được mà. Nếu mà ta sợ không ai ra con người ta chơi cả bọn chị chết đói.
Đi mua thì cứ phải bảo là hỏi đồ Việt Nam các thứ cho nó yên tâm. Không, không Việt Nam thì Nhưng mà lại ít mẫu nhỉ.
Ở một số cửa hàng khác, người bán cho biết phần lớn đồ chơi được nhập qua đường tiểu ngạch từ Trung Quốc nên mới có giá rẻ.
Ở trên thị trường là bây giờ là những cái đồ chơi nào thì là đang được ưa chuộng nhất hả anh?
Hơn 90% là đồ Trung Quốc.
Lý do là vì sao?
Mẫu mã đa dạng. Mẫu mã đa dạng hơn.
Bây giờ vẫn phần lớn là hàng Trung Quốc đúng không?
Tức là đồ Việt Nam là không không có.
Có, nhưng mà nó ít. Nhưng mà
Việt Nam mình mẫu mã không đa dạng.
Làm sao mà bọn chị lấy được.
Bọn trẻ con nó thích cái kiểu dạng như mẫu mã phải đa dạng.
Mình bán là bán cho bọn trẻ con chứ không phải bán cho bản thân mình đâu.
Chả phạm tội gì mà mua cái bộ đến mấy trăm mấy trăm nhiều mà lại tôi cũng về nó chơi ít bữa nó cũng chán.
Đó là mình tâm lý là như thế.
Cái này là tức nghĩa là người ta ghi 3+ nhưng mà có thể là 2 tuổi trở lên chơi.
Người này còn tiết lộ về xuất xứ thật sự của một số mặt hàng.
Theo các tiểu thương.
Đồ chơi từ Trung Quốc được ưa chuộng không chỉ vì giá thành rẻ hơn.
Mà còn vì khả năng đáp ứng thị hiếu mau chóng.
Cháu biết ở chỗ này là bao nhiêu mặt hàng không? Nó khoảng độ vài nghìn.
Mặt hàng. Tàu bây giờ nó thua với Mỹ ấy, chả thua ai. Một cái ô tô, một con này thôi, nếu mà là của Mai Cân Đập nhá, nó bán khoảng triệu.
Nhưng thằng tàu là chỉ bán được 300.
Tức là bọn trẻ con nó xem phim ở nhà, xem trên mạng ở nhà.
Là khi nó có cái phim hoạt hình này chẳng hạn. Thì.
Nó ra đây nó hỏi là chỉ 2-3 hôm sau là có.
Bảo mày đi về đi, 3 hôm nữa ra đây là có, y rằng 3 hôm.
Chính người bán cũng khẳng định đồ chơi có xuất xứ từ Hàn Quốc, Mỹ hay Anh sẽ có chất liệu tốt hơn.
Đảm bảo an toàn hơn nhưng lại tiêu thụ chậm hơn.
Nhà mình rất nhiều mẫu mã và rất nhiều hàng mặt hàng khác nhau ạ.
Như là hàng của Mỹ, hàng của Trung và của Hàn Quốc ạ. Thường.
Thường thì khách toàn là mua hàng của Trung.
Tại vì hàng của Trung nó giá ổn và nhiều mặt hàng mẫu mã đẹp.
Bên cạnh đó, các đồ chơi bạo lực, sản phẩm dù thuộc danh mục bị cấm kinh doanh.
Vẫn được bày bán tràn lan.
Và chỉ cần có nhu cầu.
Thì người bán sẽ tư vấn nhiệt tình.
Những cái đồ mà kiểu như là súng chứ các thứ thì sao?
Chúng có bán đặt shop ạ.
Bắn bằng máy, bằng cơ đều có.
Nó cũng ra đạn à?
Vâng, vâng ạ. À.
Ôi, nhưng mà thế bắn có đau không? Không.
Của Mỹ thì nó bán không được an toàn.

có đắt hơn
Cũng rất là theo cái thói quen.
Là sẵn ở đâu thì mua ở đấy.
Chứ chưa lựa chọn những cái đồ chơi mà đảm bảo về cái quy chuẩn.
Cũng như là đảm bảo về cái sức khỏe của trẻ khi mà chơi.
Đồ chơi mang khuynh hướng bạo lực thì đều có tác động.
Một phần nào đó đến sức khỏe tâm lý tinh thần của trẻ.
Và qua cái việc mà trẻ lựa chọn và chơi đồ chơi.
Thì có thể cho ta thấy được cái tính cách của trẻ.
Cũng như là cái cách trẻ hành xử hay ứng xử với cái môi trường xung quanh.
Và có thể thấy rằng là những trẻ lựa chọn đồ chơi mang tính chất bạo lực.

Đồ chơi mà có tính chất là hăm dọa người khác thì thường là những trẻ mà hay tiếp xúc trong cái môi trường có yếu tố bạo lực.
Theo các chuyên gia, các loại đồ chơi không có xuất xứ rõ ràng.
Không có tem đảm bảo.
Được bán với giá thành rẻ.
Là do được làm bằng chất liệu tái chế.
Trộn thêm hạt nhựa công nghiệp.
Cho thêm nhiều phụ gia, màu công nghiệp.
Các loại nguyên liệu trên có nhiều chất hóa học, kim loại nặng.
Những chất này xâm nhập vào cơ thể trẻ.
Bằng cách tiếp xúc qua da, đường miệng hoặc thông qua đường hô hấp.
Có thể khiến trẻ ngộ độc, rối loạn chức năng, vô sinh, thậm chí có thể bị ung thư.
Những cái loại đồ chơi hay các cái đồ dùng mà rẻ tiền.
Hay là cái không có cái xuất xứ rõ ràng hoặc là không được kiểm soát, kiểm duyệt.
Thì thông thường là người ta dùng cái nhựa PVC.
Trong cái PVC ấy, thì nó luôn luôn có tồn tại những cái monomer, tức là cái vinyl ấy.
Cái vinyl này thì nó có thể là chưa liên kết hết mà nó giải phóng ra thì nó có thể là gây ung thư.
Mà cái này nó không phải là nó tác dụng ngay lập tức, trẻ em đến khi sinh nở.
Phát hiện ra cái tác dụng của nó.
Ví dụ như là nó bị teo buồng trứng.
Ví dụ như là các cái tinh dịch nó không chất lượng nó không cao.
Nó dẫn đến cái chuyện mà vô sinh hoặc là cái khả năng sinh sản nó thấp.
Mức độ nguy hại từ đồ chơi trẻ em không rõ nguồn gốc, không đảm bảo chất lượng.
Đã được các phương tiện thông tin cảnh báo nhiều lần.
Nhưng dường như chưa tác động mạnh đến người tiêu dùng.
Vì lợi nhuận, nhiều người bán sẵn sàng nhập hàng kém chất lượng để thu lời.
Còn không ít phụ huynh thì vì ham rẻ mà vô tình tiếp tay cho các sản phẩm trôi nổi được tiêu thụ.
Chưa kể, trước tình trạng vàng thau lẫn lộn như hiện nay.
Việc mua đồ chơi chính hãng, chất lượng cao, không gây nguy hại cho sức khỏe.
Cũng là một bài toán khó đối với người tiêu dùng.
khi phát judgment vamos